Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, hôm nay ngày 9 tháng 7 tại thành phố Tô Châu, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Bí thư Thành ủy thành phố Tô Châu, Châu Nại Tưởng.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao thành tựu phát triển kinh tế của Tô Châu thời gian qua.
Hiện Tô Châu đứng thứ hai khu vực sông Trường Giang sau Thượng Hải với nhiều mô hình phát triển kinh tế thành công.
Đồng thời ca ngợi vẻ đẹp và văn hóa của Tô Châu là một trong 24 thành phố nổi tiếng của Trung Quốc về lịch sử và văn hóa.
Thành phố Tô Châu có 9 di sản được công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Bí thư Thành ủy Tô Châu, Châu Nãi Tường thay mặt cho 13 triệu người dân của Tô Châu nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch Quốc hội đến thăm chính thức Trung Quốc.
Khẳng định thành phố Tô Châu sẽ cam kết thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo cấp cao hai nước về chủ trương tăng cường hợp tác giữa các thành phố lớn của Việt Nam và Trung Quốc.
năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Kim ngạch thương mại Tô Châu và Việt Nam đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Tô Châu hiện có 50 dự án đầu tư vào dệt may, sản phẩm nhựa với Việt Nam.